Thưa quý vị, Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Tiền Giang cho biết vừa phát hiện và bắt quả tang 19 đối tượng.
Có hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức đá gà.
Qua tin tố giác của người dân, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Tiền Giang.
Đã phối hợp công an huyện Cái Bè và công an xã Hậu Mỹ Bắc A tiến hành kiểm tra phát hiện.
Và bắt quả tang 19 đối tượng đang tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại phần đất của Nguyễn Văn Giỏi, sinh năm 1986, ấp Mỹ Chánh 5, xã Hậu Mỹ Bắc A, huyện Cái Bè.
Tại hiện trường, lực lượng làm nhiệm vụ thu giữ một con gà, 16 điện thoại di động, 24 xe mô tô.
Gần 74 triệu đồng cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Tụ điểm đá gà trên do đối tượng Nguyễn Tấn Phúc, sinh năm 1986, của ấp Hậu Phú 1.
Xã Hậu Mỹ Bắc A, huyện Cái Bè đứng ra tổ chức.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh bàn giao các đối tượng cùng tăng vật cho công an huyện Cái Bè.
Tiếp tục điều tra xử lý theo thẩm quyền.